Bộ Năng lượng Hoa Kỳ phối hợp với Cục An toàn Bức xạ và Hạt nhân, Sở Khoa học và Công nghệ tp Đà Nẵng.
Tổ chức khóa tập huấn ứng phó sự cố bức xạ hạt nhân cho lực lượng ứng phó sự cố hạt nhân.
Tại thành phố Đà Nẵng và khu vực vùng kinh tế trọng điểm miền Trung.
Khóa tập huấn diễn ra từ ngày 6 đến hết ngày 10 tháng 8.
Khóa tập huấn bao gồm các bài giảng trên lớp, phần minh họa, phần huấn luyện thực hành.
Và thực hành tại hiện trường với thiết bị do phóng xạ và các nguồn phóng xạ hoạt động nhỏ.
Với các kiến thức cơ bản về phóng xạ, đe dọa về an ninh hạt nhân và phóng xạ.
Kiểm soát và chỉ đạo trang thiết bị bảo hộ cá nhân, thiết bị do nhiễm bẩn phóng xạ.
Và phương pháp thu hồi nguồn phóng xạ.
Đội chuyên gia Bộ Năng lượng Hoa Kỳ mang đến khóa tập huấn hơn 40 hệ thống phát hiện phóng xạ.
Ứng phó sự cố phóng xạ bức xạ hạt nhân hiện đại, bao gồm thiết bị cá nhân.
Thiết bị đeo ba lô, hệ thống trên xe ô tô, thiết bị nhận diện đồng vị phóng xạ.
và thiết bị vật lý sức khỏe.
Qua đó các học viên đã được trang bị những kiến thức và kỹ năng giá trị.
Trong việc ứng phó sự cố bức xạ hạt nhân và thực hành hệ thống phát hiện nguồn phóng xạ hiện đại.
Trong môi trường ứng phó thực tế.